Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tình hình sốt xuất huyết năm nay diễn biến khá phức tạp.
Bởi mùa dịch cũ kết thúc muộn trong khi mùa mưa đã bắt đầu.
Theo ghi nhận thì lượng người mắc bệnh vẫn ở mức khá cao.
Hiện đã có 3 ca tử vong vì sốt xuất huyết tại tp hcm.
Một số bệnh viện thì có ca sốc do sốt xuất huyết.
Đáng chú ý là sự xuất hiện các chùm ca sốt xuất huyết ở nhiều quận huyện.
Như huyện Bình Chánh xuất hiện 8 ca mắc sốt xuất huyết trong cùng một ấp.
Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm cho biết, từ đầu năm 2019 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 21.000 ca sốt xuất huyết.
Dù giai đoạn này được đánh giá là giai đoạn thấp điểm của sốt xuất huyết trong năm 2019.
Nhưng vẫn cao hơn 230% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo các chuyên gia y tế, sở dĩ đến thời điểm này sốt xuất huyết vẫn còn khá nhiều.
Là vì chúng ta không dứt điểm được dịch từ cuối mùa nóng.
Nên khi bắt đầu vào mùa mưa, muỗi lây lan bệnh và sẽ là nguồn sốt xuất huyết trong năm nay.
Các bác sĩ dự báo trong vài tuần tới.
Khi những cơn mưa tiếp tục đổ xuống thì số ca mắc bệnh sốt xuất huyết sẽ còn tiếp tục tăng lên.